ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân ngày hai mươi tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022, Liên hoan văn nghệ quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân.
Năm 2022 đã bế mạc vào tối qua tại Hà Nội.
Liên hoan do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Phối hợp và Công an tp Hà Nội thực hiện.
Sau 3 ngày tranh tài, 21 đoàn nghệ thuật đến từ khối cảnh sát trực thuộc bộ.
Học viện trường Công an Nhân dân và lực lượng cảnh sát một số tỉnh thành phố.
Đã công hiến những màn thi và trình diễn đầy ấn tượng.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã đến dự và trao tặng giải thưởng cho các phần thi xuất sắc.
Sau 3 ngày thi, liên hoan đã đem đến 100 tiết mục nghệ thuật với các thể loại ca, múa, nhạc kịch.
Trong đó có 70 tiết mục là tự biên, sáng tác mới của các tác giả.
Là lãnh đạo cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Phần lớn các tiết mục tại liên hoan lần này đã khắc họa đậm nét hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Gần dân, bám dân, bám sát địa bàn, nhất là những khoảnh khắc lịch sử trên tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Và cả trong chiến dịch cấp căn cước công dân.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã chúc mừng và biểu dương các cá nhân tập thể.
Đã giành được những giải thưởng tại liên hoan lần này, đồng thời đề nghị các đoàn nghệ thuật quần chúng.
Tiếp tục làm tốt vai trò nòng cốt, hạt nhân phong trào văn hóa văn nghệ tại cơ sở.
Xây dựng mạnh mẽ phong trào quần chúng từ các đơn vị cơ sở, phục vụ yêu cầu chính trị.
Xây dựng đời sống văn hóa và thị hiếu lành mạnh trong cán bộ chiến sĩ.
Kết thúc liên hoan, ban tổ chức đã trao 20 giải A, 30 giải B, 40 giải C cho các cá nhân xuất sắc.
Trao 9 giải C, 7 giải B và 5 giải A toàn đoàn.
Cho các tập thể có những tiết mục, chương trình biểu diễn thành công.
Tin an ninh trật tự, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với ba bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng này là đại lý cấp 2 nằm trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ.
Thông qua hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club của Nguyễn Văn Dương, Phan Xảo Nam và đồng phạm.
Các đối tượng bị bắt tạm giam là Lê Thanh An, chú tại huyện Phú Lương, Hoàng Xuân Khánh, chú tại huyện Định Hóa.
Và Nguyễn Hoàng Đạt, trú tại thành phố Phổ Yên, trong đó Đạt đang bỏ trốn.
Đối tượng bị cấm đi khỏi nơi cư trú là Dương Văn Hậu, trú tại thành phố Sông Công, đều thuộc tỉnh Thái Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong giai đoạn 2015 đến 2017, những đối tượng trên đã liên hệ, trao đổi, thống nhất.
Với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club để nhận làm đại lý cấp 2.
Các đối tượng tự quảng bá đại lý, tiến hành mua bán rick là tiền ảo trên hệ thống đánh bạc.
Cho hàng trăm tài khoản đánh bạc, hưởng phần trăm tranh lệch số tiền giao dịch qua các đối tượng.
Ước tính khoảng 22 tỷ đồng và thu lợi bất chính khoảng 400 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đang tiếp tục điều tra vụ án.
Truy bắt đối tượng bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để điều tra làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng là Phạm Văn Dương.
Quê ở Hải Phòng và Quách Vũ Linh, quê ở An Giang.
Theo điều tra, Dương làm bảo vệ tại một công ty thuộc khu công nghiệp Đồng An 2.
Phương Hoa Phú, thành phố Thủ Dầu Một đã móc nối cùng đối tượng Quách Vũ Linh là nhân viên của công ty.
Để lấy dây đồng là nguyên liệu sản xuất của công ty đem bán lấy tiền tiêu xài.
Các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ ngày 13 đến ngày 29 tháng 4.
Lợi dụng đêm khuya, Dương đã mở cửa kho cho Linh lấy tổng cộng 34 cuộn dây đồng trị giá khoảng 250 triệu đồng.
Đem đi bán sau đó chia nhau tiêu xài. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ ngày mười ba đến ngày hai mươi chín tháng bốn lợi dụng đêm khuya dương đã mở cửa kho cho linh lấy tổng cộng ba mươi bốn cuộn dây đồng trị giá khoảng hai trăm năm mươi triệu đồng đem đi bán sau đó chê nhau tiêu xài vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng
Chính vì vậy, cùng với chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và sự quyết tâm cao của toàn lực lượng, những ngày này, công an các quận, huyện trên địa bàn Hà Nội đã tăng cường công tác bảo vệ, đảm bảo an ninh trật tự tại các khách sạn có đoàn thể thao lưu trú trong suốt thời gian diễn ra SEA Games 31.
Để đảm bảo an toàn cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 được thành công về mọi mặt, một phương án tổng thể đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ các hoạt động sự kiện đại hội đã được Công an quận Ba Đình triển khai.
Đến nay, tất cả đã được sẵn sàng để chuẩn bị cho Ngày hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 diễn ra tại Việt Nam được an toàn, thân thiện.
Trong cái phương án đảm bảo an ninh trật tự của công an quận Ba Đình phân công, phân nhiệm rất cụ thể cho các lực lượng, các đội nghiệp vụ và công an 14 phường của quận Ba Đình.
Với Ba Đình chúng tôi thì có 7 điểm khách sạn là nơi ăn nghỉ lưu trú của các đoàn đại biểu, các đoàn vận động viên trên địa bàn của quận Ba Đình.
Thứ hai là có một điểm thi đấu ba môn gồm có thể dục dụng cụ, thể dục nghệ thuật và thể dục aerobic.
Tất cả những địa điểm này chúng tôi đều thành lập các tổ bảo vệ đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đoàn khách quốc tế, các đoàn vận động viên và quan chức tham gia Đại hội thể thao Đông Nam Á trong nhà cũng như là tại cái điểm thi đấu trên địa bàn của quận Ba Đình.
Khách sạn Grand Vista Hà Nội, một trong những cơ sở lưu trú được Sở Du lịch Hà Nội lựa chọn để đón các đoàn vận động viên quốc tế trong SEA Games 31.
Đến thời điểm này, khách sạn đã đón gần 1.000 vận động viên, huấn luyện viên tham dự SEA Games 31.
Do đó, Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã phân công cán bộ chiến sĩ ứng trực 24 trên 24 giờ, mỗi ca 6 tiếng để bảo đảm an ninh trật tự cũng như kịp thời xử lý các tình huống khi có sự cố xảy ra.
Công an phường cũng đã.
Xây dựng phương án và tuyên truyền đến toàn bộ các người dân cũng như các cơ sở đảm bảo tốt công tác SEA Games 31.
Và công an phường cũng đã lên phương án đối với các tình huống xảy ra bất ngờ tại hai khách sạn để có thể kịp thời xử lý và làm tốt công tác bảo vệ của SEA Games.
SEA Games 31 sẽ thu hút gần 10.000 vận động viên, huấn luyện viên, cán bộ quan chức và hàng chục nghìn khách du lịch đến Hà Nội để cổ vũ, tham quan du lịch trong dịp này.
Chính vì vậy, ngoài việc đảm bảo an ninh trật tự nói chung thì công tác phòng cháy chữa cháy cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt trong thời gian diễn ra đại hội.
Đây cũng là một cái khách sạn nằm ở gần trung tâm sân vận động Mỹ Đình và cũng là một trong những cái khách sạn mà được nhiều vận động viên, rồi cổ động viên cũng như là các đoàn.
Quốc tế là nghỉ tại khách sạn Hyatt này.
Nên chính vì vậy mà chúng tôi đã phối hợp tốt với lực lượng cơ sở và lực lượng công an quận, công an phường để chúng ta triển khai cái phương án này.
Và đặc biệt là chúng ta đã thực tập một cách an toàn để tạo những cái hiệu ứng cũng như là cái yên tâm của người dân thủ đô, đặc biệt là người dân ở các quốc gia đến tại Hà Nội chúng ta để tham quan cũng như là thi đấu trong cái kỳ SEA Games này. Đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt.
Đối cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 đã hoàn tất. Với những nỗ lực của lực lượng công an, hy vọng sẽ đem đến cho các đoàn đại biểu sang dự đại hội cùng du khách một trải nghiệm vui vẻ, thú vị, đặc biệt ấn tượng với sự an toàn, hiếu khách của đất nước, con người Việt Nam.
Ngày hôm qua, lịch thi đấu môn bóng đá nam vòng loại bảng A trên sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã diễn ra.
Trên hai trận đấu giữa đội tuyển U23 Myanmar gặp đội tuyển U23 Philippines vào lúc 16 giờ và trận đấu giữa đội tuyển U23 Indonesia gặp đội tuyển U23 Timor-Leste diễn ra vào lúc 19 giờ.
Mặc dù lượng cổ động viên đến sân ít nhưng Công an tỉnh Phú Thọ vẫn triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự, hướng dẫn phân luồng giao thông và đón dẫn đoàn các đội tuyển từ nơi ăn nghỉ tập luyện đến địa điểm thi đấu an toàn.
Bên cạnh đó, công an thành phố Việt Trì và các địa bàn lân cận.
Cũng tăng cường tuần tra vũ trang khép kín địa bàn, không để xảy ra các tình huống mất an ninh trật.
Trong phần tiếp theo của chương trình, cao hơn 2 đến 3 lần so với hiện hành, nhiều phụ huynh bày tỏ lo ngại sau khi giá sách giáo khoa một số khối lớp được thông báo tăng.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế nghiên cứu điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 cho phù hợp với tình hình thực tế. Quay trở lại với nội dung mà chúng tôi đã đề cập.
dịch covid thì nền kinh tế chung còn rất là khó khăn đặc biệt là với những người dân lao động như là tụi mình
Tư trang này, rồi đóng góp xây dựng này, rồi quỹ phụ huynh này, rồi có tất cả nhiều cái nó vào đầu năm học để mà dồn lên cho các con. Mà những người lao động mà kinh tế mà khó khăn, lao động kiếm ngày mà không đáp ứng được thì thực sự là cả một vấn đề đối với các phụ huynh mà có con đang học. Mình không đồng tình với cái việc tăng giá sách giáo khoa, bởi vì sau dịch Covid thì nền kinh tế chung còn rất là khó khăn, đặc biệt là với những người dân lao động như là tụi mình. Vì thế nên là cái việc tăng giá sách giáo khoa là ảnh hưởng rất nhiều tới những hộ gia đình mà có con em đang đi học.
Tính chung, một bộ sách giáo khoa chưa bao gồm sách tham khảo, có thể việc tăng vài trăm nghìn là không nhiều.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại chính là tuổi thọ sách giáo khoa hiện nay quá ngắn ngủi, học xong một năm là bỏ nguyên bộ sách.
Trong khi với những gia đình có điều kiện thì không có gì đáng nói.
Song với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, có nhiều con cùng đi học thì đây cũng sẽ là một nỗi lo không nhỏ.
Trước kia khi mà tôi đi học ấy, thì anh chị mua một bộ sách giáo khoa để lại cho các em học thì nó đỡ lãng phí rất là nhiều.
Như bây giờ con chúng tôi thì năm nay mua một bộ sách giáo khoa mới, sang năm các em không dùng được nữa.
Đó là một sự lãng phí và rất là tốn kém.
Một nguyên nhân nữa cũng khiến cho chi phí mua sách giáo khoa năm nay tăng.
Là do có những môn học có quá nhiều đầu sách.
Ví dụ như môn mỹ thuật lớp 10 có tới 11 cuốn sách.
Đây là điều chưa từng có tiền lệ trong chương trình giáo dục phổ thông từ trước đến nay.
Vâng, thưa ông, trong những ngày vừa qua thì câu chuyện về việc sách giáo khoa tăng giá là một trong những cái chủ đề được rất nhiều phụ huynh quan tâm.
Dưới góc độ là một người nghiên cứu về lĩnh vực giáo dục thì ông có thể cho biết là cái mức độ tăng giá từ gấp 2 đến 3 lần.
So với sách giáo khoa hiện nay có phù hợp hay không ạ?
Việc tăng giá sách giáo khoa thì đấy là cái điều hiển nhiên.
Chỉ có điều là tăng ở mức độ nào ấy thì vấn đề mới phải là bình luận đến.
Bởi vì là chúng ta chưa hình dung được.
Tức là nếu như trước đây thì chúng ta chỉ có một bộ sách giáo khoa thôi.
Thì tất cả các chi phí là nó khác.
Và thậm chí là nhà nước còn hỗ trợ trong các cái quá trình mà làm sách giáo khoa.
Nhưng mà đến khi mà chúng ta xã hội hóa, đúng không ạ?
Thì sách giáo khoa lại do các công ty, nói đúng ra là các công ty.
Mà thực hiện từ bản thảo cho đến tất cả mọi công đoạn.
Thì có thể nói là nó phát sinh ra khá nhiều chi phí.
Sách giáo khoa bị đội giá lên như vậy.
Thậm chí gấp đôi, gấp ba lần như vậy.
Thì theo tôi là có thể lý giải được.
Tuy nhiên chúng ta lại phải phân biệt như sau.
Riêng cái gọi là sách giáo khoa thôi.
Mà thông qua Hội đồng thẩm định quốc gia.
Và tôi được biết là giá là Bộ Tài chính duyệt đàng hoàng.
Đúng không ạ?
Nhưng thực sự bây giờ khi mà phụ huynh mua sách giáo khoa.
Thì không phải chỉ mua sách giáo khoa. Đấy.
Và các nhà xuất bản hầu như bây giờ tất cả là gì?
Đóng gói chung sách giáo khoa với những sách gọi là sách bổ trợ.
Sách bổ trợ.
Thế thì nhiều khi kèm theo một cuốn sách giáo khoa.
Là thậm chí từ 1 đến 2 cuốn sách bổ trợ.
Và như vậy cái mà được kiểm soát giá do Bộ Tài chính.
Nó là sách giáo khoa.
Còn cả một cái khoản sách bổ trợ này.
Không thiếu gì, tức là không ít hơn sách giáo khoa.
Thì hoàn toàn cái này là không được kiểm soát.
Đặc biệt nữa, một điều tôi cho là phi lý.
Tức là khi bán cho phụ huynh học sinh, cho học sinh, cho giáo viên.
Thì là bán trọn gói.
Tôi được biết rất nhiều nơi là không tìm mua lẻ được một quyển.
Như ngày xưa.
Ngày xưa có thể là thiếu quyển nào ra hiệu sách mua.
Nhưng bây giờ chúng ta không mua lẻ được.
Và phải mua.
Và như vậy có nghĩa là vô hình dung.
Là ngoài sách giáo khoa ra là phụ huynh và học sinh phải mua kèm thêm.
Một loại sách nữa là sách bổ trợ.
Và cộng hai cái này lại.
Mà so sánh chúng ta thấy rằng là tự dưng thấy rằng là phụ huynh có thể bỏ ra quá nhiều tiền để mà mua sách cho con học.
Vậy thì theo ông, chúng ta sẽ cần phải làm những gì để có thể giúp sách giáo khoa có một mức giá bình ổn nhất ạ?
Tôi nghĩ rằng là nhà nước phải có trách nhiệm để mà hỗ trợ giá cho sách giáo khoa.
Đấy, và đã có những lúc mà trong những cuộc họp rất quan trọng thì tôi có nói đến một cái thuật ngữ, đó là an ninh giáo khoa.
Bởi vì là an ninh giáo khoa ở chỗ nào?
Tức là nếu như mà để các công ty hay các nhà xuất bản cảm thấy thua lỗ trong làm sách giáo khoa.
Thì người ta sẽ không làm nữa.
Và khi đó học sinh làm sao có sách học được.
Vì tôi vẫn nghĩ rằng là với một cái đơn vị kinh doanh, kể cả nhà xuất bản, đúng không?
Hay là công ty nếu như mà không cho tăng giá lên, đúng không?
Mà hạn chế giá ở một mức độ nào đó người ta sẽ lỗ.
Thậm chí không lãi chẳng hạn, mà thậm chí lỗ.
Thì người ta sẽ không làm sách nữa.
Thì lúc bấy giờ là học sinh chúng ta sách ở đâu?
Đấy. Vì vậy chúng tôi nghĩ rằng là nhà nước nên có một cái ngân sách để bù lỗ cho sách giáo khoa.
Tùy theo số lượng in như vậy.
Cái giá thành của anh như vậy, tôi bù lỗ cho một phần này.
Và cái giá sách giáo khoa đó sẽ được giảm xuống.
Như vậy có nghĩa là gì?
Một là Bộ Tài chính phải kiểm soát lại giá thành của sách giáo khoa.
Với số lượng in như vậy.
Thì giá thành anh ra như vậy có chuẩn không?
Hai là với giá thành xong rồi, nhà nước hỗ trợ một phần.
Để giảm giá xuống.
Và tôi nghĩ là nhà nước cần có trách nhiệm trong chuyện hỗ trợ về giá sách giáo khoa.
Để sách giáo khoa có thể rẻ hơn.
Vâng, chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Hay là xem xét điều chỉnh biện pháp phòng chống dịch COVID-19 cho phù hợp với thực tiễn.
Là những chính sách đáng chú ý được chúng tôi đề cập ngay sau đây.
Tại lễ công bố báo cáo thường niên về đầu tư.
Nước ngoài tại Việt Nam năm 2021 tổ chức ngày 10 tháng 5 tại Hà Nội.
Giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Mại, Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Đầu tư nước ngoài.
Kiến nghị chính phủ sớm ban hành quyết định về bộ tiêu chí đánh giá hiệu quả khu vực FDI với 26 chỉ tiêu.
Cùng với đó là thành lập một tổ công tác nghiên cứu về thu hút đầu tư nước ngoài.
Trong bối cảnh nhiều FTA, thỏa thuận thuế tối thiểu toàn cầu sắp có hiệu lực.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang dự thảo nghị định.
Về một số chính sách phát triển thủy sản.
Theo đó, Bộ đề xuất chính sách hỗ trợ một lần sau đầu tư đối với nuôi biển.
Theo dự thảo, đối tượng được hỗ trợ là cơ sở nuôi trồng thủy sản trên biển, cơ sở sản xuất giống cá biển.
Ngày 9 tháng 5, Văn phòng Chính phủ ban hành văn bản số 2881 gửi Bộ Y tế.
Về việc thông tin, báo chí và dư luận liên quan.
Cụ thể, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Văn phòng Chính phủ chuyển báo cáo số 386 ngày.
6 tháng 5 của Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đến Bộ Y tế để nghiên cứu xử lý.
Trong đó lưu ý xem xét điều chỉnh biện pháp phòng chống dịch 5K cho phù hợp với tình hình thực tế.
Và kinh nghiệm quốc tế phòng chống dịch, tăng cường công tác thanh tra kiểm soát tình trạng thuốc giả trên thị trường.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng tôi điểm qua một số thông tin đáng chú ý trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.

Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với 3 bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một bị can về tội tổ chức đánh bạc.